Liên đoàn Ả Rập vừa tuyên bố chính phủ mới thành lập của lực lượng Houthi ở Yemen là bất hợp pháp và lên án mạnh mẽ quyết định đơn phương này.
Tổng thư ký Liên đoàn Ả Rập Ahmed Aboul Gheit tuyên bố chính phủ mới thành lập của lực lượng Houthi là bất hợp pháp và là rào cản cho những nỗ lực kiến tạo hòa bình tại Yemen.
Đồng thời ngăn chặn việc đạt được một giải pháp hòa bình cho cuộc khủng hoảng tại quốc gia này.
Đặc phái viên về Liên Hợp Quốc Ismail Al Ahmed đã chỉ trích quyết định của Houthi là mối đe dọa với các nỗ lực hòa bình tại Yemen.
Việc lực lượng Houthi thành lập chính quyền mới là một trở ngại mới đối với những nỗ lực của Liên Hợp Quốc cho vòng đàm phán hòa bình mới với chính phủ Yemen.
Và sẽ không phục vụ lợi ích cho người dân tại đây. Houthi sẽ phải chịu trách nhiệm về quyết định này.
Trong khi đó, Hội đồng Hợp tác Vùng Vịnh GCC khẳng định chính quyền của Tổng thống Hadi là chính phủ hợp pháp.
duy nhất để đạt được những nỗ lực hòa bình tại yemen
Và việc thành lập chính phủ mới cho thấy thiếu nghiêm túc trong quá trình đàm phán chính trị.
Trên mạng xã hội Twitter, đại sứ Anh tại Yemen Edmund Brown nhấn mạnh quyết định trên đã đẩy Yemen rời xa hòa bình.
Hiện tại, thủ đô Sana nằm ở phía bắc của Yemen vẫn nằm trong tay của lực lượng Houthi và các đồng minh thuộc đảng của cựu tổng thống bị lật đổ Ali Abdullah Saleh.
Giao tranh giữa các bên vẫn tiếp diễn sau khi lệnh ngừng bắn mới nhất kéo dài 48 giờ kết thúc ngày 21 tháng 11 vừa qua đã đổ vỡ.
Do hai bên đều cáo buộc nhau vi phạm.